cục sẽ tiến hành lắp đặt camera tại các tuyến quốc lộ mà đang tập trung là lắp đặt tại các tuyến cao tốc và các tuyến quốc lộ một a

Xu hướng quản lý giao thông tất yếu và chúng ta được kế thừa từ nhiều quốc gia phát triển khác trên thế giới. Việc triển khai sẽ rất nhanh chóng, mang lại sự minh bạch trong công tác xử lý vi phạm. Cục sẽ tiến hành lắp đặt camera tại các cái tuyến quốc lộ mà đang tập trung là lắp đặt tại các cái tuyến cao tốc và các cái tuyến tuyến quốc lộ 1A. Kín trước mắt là tập trung vào quốc lộ 1A. Hai, như tôi nói là tạo cơ sở pháp lý, trong đó có cái tiêu chuẩn kỹ thuật cái hệ thống giám sát theo tiêu chuẩn quốc gia để các địa phương khi đầu tư thì căn cứ vào cái tiêu chuẩn kỹ thuật đó để tiến hành, đảm bảo cái yêu cầu về kinh tế kỹ thuật nhưng cũng đảm bảo các cái yêu cầu liên quan đến bảo mật.
Các cái tốc độ mà lưu thông trong thành phố nó không còn có thể là bằng lòng với cách giao tiếp thủ công như vậy được.
Đều hoàn toàn phải phụ thuộc vào các cái.
Phương tiện kỹ thuật và cái sự minh bạch trong cái thông tin và trở nên thành phố chúng ta thông minh hơn và ứng xử với nhau văn minh hơn trong cái việc mà xử lý những cái giao thông và những cái vi phạm.
Mọi cái nó trở nên một cái tính giáo dục rất cao và tính tự giác rất cao.
Thay vì lập chốt như hiện nay, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ hướng tới xử phạt qua camera và chỉ tuần lưu giải quyết các tình huống đột xuất như tai nạn, ùn tắc giao thông.
Đây là mục tiêu hướng đến nếu việc triển khai lắp đặt camera trên toàn quốc được thực hiện.
Đồng thời thể hiện sự hiệu quả khi ứng dụng khoa học công nghệ trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông được áp dụng trong thực tiễn.
Thưa quý vị và các bạn, trong những năm qua, người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số có vai trò rất quan trọng.
Góp phần thúc đẩy các phong trào thi đua yêu nước và vận động đồng bào các dân tộc chấp hành tốt các chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Tham gia tích cực, đảm bảo và phòng chống, tham gia phong trào vì an ninh Tổ quốc, giữ gìn an ninh trật tự tại địa phương.
Câu chuyện sống đẹp ngày hôm nay chúng tôi xin được gửi tới quý vị và các bạn về một người thầy giáo gần 20 năm bám bản.
Không chỉ làm công việc dạy chữ mà còn là người có uy tín, là cầu nối của bà con với chính quyền địa phương tại huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang.
Xã Vân Sơn, huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang. Bạn 40 mở ngoặc đơn. Bánh. Đầu tiên là bạn đi tìm cái số bánh đã bán đúng không? Vâng. À, đọc cho bài giải cho giáo. Bài giải cho bảng cho cả lớp cùng xem nhé. Nào lên bạn đi đứng. 18.
Năm nay, từ một người thầy giáo trẻ đến với bản Gà, một bản vùng sâu vùng xa của tỉnh Bắc Giang.
Giờ đây, thầy Lưu Văn Đức đã trở thành một phần của bản làng.
Người con của đồng bào, dù không sinh ra tại đây. Và nó cũng vào đây dạy học được mấy năm nay, vài năm nay là nó cũng là gắn bó với mấy dân và dạy các.
Rất là tốt và nó cũng cùng nhau với dân, nói với dân, bảo dân để làm gì, chăn nuôi ong này, các cái này, nó vẫn bảo rất là tin tưởng, rất là cảm ơn.
Cùng ăn, cùng ở, cùng nói tiếng địa phương, không chỉ đi vận động các em nhỏ đến lớp học con chữ.
Thầy Đức còn cùng cán bộ chiến sĩ công an đến từng nhà, vào từng hộ, vận động tuyên truyền đồng bào tránh xa tệ nạn.
Xóa bỏ hủ tục lạc hậu lâu đời như tảo hôn.
Những việc làm tưởng đơn giản, nhưng chính điều đó đã giúp thầy Đức có được niềm tin.
Tình yêu thương.
Của đồng bào, trở thành người có tiếng nói trong bản làng. Vai trò của người công dân tốt, người già làng trưởng bản là cực kỳ quan trọng, bởi vì người ta là người có uy tín trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số. Thầy giáo Đức là không phải là người dân tộc Dao, nhưng mà thầy đã bám bản dạy ở trong vùng dân tộc Dao rất lâu năm, được mọi người yêu.
Thầy đã truyền đạt cho những kiến thức cho người dân ở vùng dân tộc Dao, thầy đã hiểu các phong tục tập quán của người Dao đó.
Và hiện nay thầy gần như là người Dao trong đó rồi.
Được mọi người gọi là thầy, chỉ khi mà khó khăn gì đó chúng tôi cũng nhờ thầy vận động tuyên truyền.
Để người dân hiểu ra và chấp hành theo quyết định.
Thầy giáo là thường xuyên là gắn bó với lại con em, việc dạy dỗ con em đồng bào dân tộc cực kỳ khó khăn.
Nên là cần phải phối hợp với lại phụ huynh học sinh.
Thì để phối hợp với phụ huynh học sinh người ta giúp mình để hoàn thành nhiệm vụ dạy học ấy.
Thì là mình phải thân thiện đối với bà con.
Mà cái biện pháp thân thiện đối với mình thì mình đến thôn bản đối với bà con như là người nhà.
Mà mình cũng phải học cái tiếng người ta và am hiểu cái phong tục tập quán người ta.
Thì người ta sẽ giúp đỡ mình trong công tác giảng dạy mình.
Muốn hoàn thành nhiệm vụ thì mình phải được phụ huynh người ta phối kết hợp mình.
Thì mình sẽ vận động học sinh mà các em nó mới học được.
Là một trong những huyện khó.
Khăn của tỉnh Bắc Giang có tới 16 dân tộc anh em.
Kinh tế khó khăn.
Sau những năm qua, công tác bảo đảm an ninh trật tự tại huyện Sơn Động luôn được giữ vững ổn định.
Có được điều này chính là nhờ sự vào cuộc hết mình của chính quyền địa phương, lực lượng công an.
Và nhất là những già làng, trưởng bản, người có uy tín như thầy Đức.
Họ chính là cầu nối giữa chính quyền địa phương, lực lượng công an với đồng bào.
Trong công tác giữ gìn an ninh trật tự, phát triển kinh tế.
Sử dụng được người uy tín ở trong cộng.
Đồng dân tộc là một việc mà chúng tôi thấy rất hiệu quả.
Sau khi là cho lực lượng công an, lực lượng quản lý hành chính phối hợp cùng với cấp xã.
Kết hợp đến được những cái vùng sâu và đồng bào.
Và sử dụng được người uy tín ở trong bào dân tộc.
Để kết hợp với giải thích tuyên truyền và nói rõ về cái việc mà không nên tồn tại những cái khẩu súng này.
Để cho người ta hiểu rõ và họ tự giao nộp.
Thì phải nói là kết quả rất có hiệu quả.
Những người đã gắn bó nhiều năm với bà con vùng cao.
Như thầy Đức đã xem nơi mình công tác là quê nhà thứ hai.
Dành nửa cuộc đời của mình cho sự nghiệp chồng người.
Cho tình yêu với mảnh đất còn nhiều bộn bề gian khó.
Thầy giáo Lưu Văn Đức vẫn miệt mài gánh từng con chữ.
Đến từng nhà, vận động bà con luôn vững vàng với niềm tin vào Đảng và nhà nước.
Chung tay xây dựng quê hương ngày một giàu đẹp.
Và câu chuyện nhân văn vừa rồi cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại